trên địa bàn các tỉnh miền núi phía bắc đã xảy ra mưa lớn sông lốc gây thiệt hại về nhà cửa và hoa màu của người dân
Mái tôn. Chính quyền địa phương đang phối hợp với lực lượng chức năng tìm kiếm các ngư dân, động viên gia đình và người thân. Đồng thời, Ủy ban nhân dân huyện Quảng Xương có văn bản báo cáo gửi Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Thanh Hóa về vụ việc. Những ngày qua, trên địa bàn các tỉnh miền núi phía Bắc đã xảy ra mưa lớn, sóng lốc gây thiệt hại về nhà cửa và hoa màu của người dân. Tính thời điểm hiện tại, công tác khắc phục hậu quả đã được tiến hành nhanh chóng để đảm bảo ổn định đời sống cho người dân.
Theo thông tin từ huyện đảo Cô Tô, tỉnh Quảng Ninh, trận giông lốc xảy ra vào đêm 20 tháng 4 đến rạng sáng ngày 21 tháng 4.
Đã khiến chục phương tiện trên địa bàn bị đánh đắm, 10 ngư dân gặp nạn được cứu hộ thành công.
Mưa to kèm theo dông lốc với gió cấp 5, cấp 6, có lúc giật cấp 7, cấp 8 xảy ra nhanh, bất ngờ, gây ra nhiều thiệt hại về nhà cửa, tài sản của người dân.
Ngay sau khi nắm bắt thông tin, huyện đã nhanh chóng huy động hơn 50 cán bộ chiến sĩ, điều động một tàu cứu nạn.
Hai xuồng và hai ô tô cùng với nhân dân nhanh chóng tham gia công tác tìm kiếm, cứu nạn cứu hộ đưa các ngư dân vào bờ an toàn.
Không có ngư dân nào bị nạn mà chưa được ứng cứu.
Trong đó, có 8 ngư dân của huyện Cô Tô và 2 ngư dân của tỉnh Thanh Hóa đi đánh bắt trên vùng biển phía nam của đảo Cô Tô.
Tình hình sức khỏe của các ngư dân ổn định, đã trở về nhà sau khi được đưa lên bờ vào rạng sáng 21 tháng 4.
Đến nay, công tác thống kê thiệt hại, khắc phục hậu quả vẫn đang được tiếp tục khẩn trương triển khai, tình hình trên biển ổn định, giao thông thông suốt.
Ủy ban nhân dân huyện Cô Tô chỉ đạo, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các xã, thị trấn chủ động kịp thời khắc phục các thiệt hại do dông lốc gây nên tại cơ quan đơn vị địa bàn được phụ trách.
Khẩn trương tìm kiếm tài sản, phương tiện tàu thuyền mủng mảng trên địa bàn bị chìm đắm, trôi giạt.
Phối hợp với các cơ quan đơn vị liên quan, huy động lực lượng tại chỗ và người dân khẩn trương dọn dẹp vệ sinh đường phố, nâng chống các cây xanh bị đổ, tháo dỡ các biển quảng cáo, biển hiệu, đèn trang trí bị đổ gãy, rách, huy động toàn lực lượng hỗ trợ khắc phục nhà dân bị hư hỏng do dông lốc.
Ở một diễn biến khác, tại Lai Châu, cũng trong sáng ngày 2 tháng 4, ông Hồ Văn Thơi, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Nậm Mạ, huyện Sìn Hồ cho biết, lực lượng chức năng đã tìm thấy một thi thể trong vụ lật thuyền khiến hai người mất tích.
Theo đó, nạn nhân Lý Thị G được tìm thấy vào chiều 21 tháng 4 tại vị trí chiếc thuyền bị lật. Lực lượng chức năng vẫn đang nỗ lực kéo dài thời gian tìm kiếm nạn nhân còn lại.
Trước đó, khoảng 19 h 30 phút ngày 17 tháng 4, tại vùng ngập thủy điện Sơn La, thuộc địa bàn xã Nậm Mạ.
Xảy ra mưa lớn kèm theo lốc xoáy làm lật thuyền sắt có tải trọng 50 tấn.
Thời điểm xảy ra vụ việc, có 5 người, cùng chú xã Nậm Tra trên thuyền.
Anh Phàn A Công, 30 tuổi, trú tại bản Diền Thàng, xã Nậm Tra, huyện Sìn Hồ là người điều khiển thuyền.
Khi thuyền lật, năm người đều rơi xuống sông.
Trong số các nạn nhân, anh Phản A Công khi cùng hai người nữa thoát nạn.
Còn bà Lý Thị G, 42 tuổi và Lý Thị Quy, 46 tuổi thì bị cuốn theo thuyền chìm và mất tích.
Ngay khi nhận được thông tin, tỉnh Lai Châu đã huy động gần 400 người gồm các lực lượng.
Công an, quân đội, dân quân, đoàn viên thanh niên và người dân các xã, bản lân cận tham gia tìm kiếm.
Ngoài ra, địa phương cũng đã huy động 3 xuồng chuyên dụng của lực lượng phòng cháy.
Chữa cháy và nhiều thuyền nhỏ tham gia tìm kiếm.
Mùa mưa bão về, vấn đề đảm bảo an toàn cho tàu thuyền hoạt động trên biển.
Luôn nhận được sự quan tâm đặc biệt của các cơ quan chức năng.
Theo khuyến cáo, thời tiết thay đổi bất thường.
Thế nên mỗi lần tàu rời bến là người đi biển cần rà soát các trang thiết bị.
Cũng như kiểm tra công tác an toàn.
Đối với thủy thủ bong, chuẩn bị rời cảng cần chú ý việc chằng buộc tàu.
Đóng kín hầm hàng, chẳng buộc cẩn thận các dây cáp, cầu thang.
Các vật dễ di động trên bong và dưới máy tàu.
Kiểm tra neo, các ống thông hơi hầm hàng, dây an toàn đi lại trên bong.
Khi biến đổi khí hậu ngày càng gia tăng theo chiều hướng xấu như hiện nay.
Thời tiết ngày càng trở nên khó lường.
Hệ thống thông tin đóng vai trò hết sức quan trọng.
Trong việc đảm bảo an toàn an ninh mỗi khi tàu ra khơi.
Do vậy, các tàu thuyền cần chú trọng trang bị các trang thiết bị thông tin cần thiết.
Bởi đó chính là sự sống còn của những người đi biển.
Mỗi khi phương tiện gặp sự cố, cần sự trợ giúp.
Để giảm thiểu tai nạn hàng hải.
Thuyền viên cần quan tâm đến thời tiết hàng ngày và cấp gió trên biển.
Đây chính là thông tin quan trọng với người đi biển.
Và cũng là điều quan tâm hàng đầu của thuyền trưởng trước mỗi hành trình.
Ngư dân cần chủ động bật máy thu tự động.
Chuyên dụng thông tin dự báo để thường xuyên lắng nghe các thông tin.
Về cảnh báo thiên tai như bão, áp thấp, thời tiết nguy hiểm.
Gió mùa hoặc các bản tin thời tiết biển hàng ngày để có thể đề phòng.
Chủ động tránh trú hay tìm cách xử lý hiệu quả khi gặp thời tiết bất thường.
Các bản tin này đều được hệ thống giải thông tin duyên hải Việt Nam.
Cập nhật và phát trên tần số 7906 kHz và 8294 kHz.
Đặc biệt, trong trường hợp có bão hoặc áp thấp nhiệt đới.
Bản tin cảnh báo sẽ được phát liên tục trong ngày với khoảng cách 15 phút.
Trên một phiên trên tần số 7906 khz.
Trong trường hợp tàu gặp thời tiết xấu, người điều khiển tàu thuyền cần thông báo.
Cho tất cả các thuyền viên trên tàu tăng cường chẳng buộc các trang thiết bị.
Hàng hóa, nhất là các vật dễ di động trên bong và dưới máy tàu.
Sau đó, cần tăng cường ca kíp để đảm bảo độ an toàn hoạt động của các thiết bị trên tàu.
Chú ý cảnh giới, bảo đảm an toàn hoạt động của tàu.
Trong đó có việc duy trì máy chính an toàn, tăng độ ổn định tàu.
Phải làm giảm tối đa mặt thoáng các kết, giảm máy và đề phòng máy bị quá tải, vượt tốc.
Đồng thời, cần tránh trường hợp chân vịt bị quay trên không.
Nếu gặp thời tiết quá xấu, cần thay đổi hướng hành trình thích hợp.
Để giảm bớt sự va đập giữa tàu với sóng.
Ngừng bảo dưỡng bên ngoài mặt bong nếu không cần thiết.
Khi gặp bão nên đổi hướng để tránh bão, có thể thả trôi hay dừng máy.
Thậm chí có thể quay trở lại để tránh xa tầm bão.
Khi gặp gió mùa mạnh nên giảm máy, chọn hướng đi thích hợp để giảm lắc cho tàu.
Chờ cơn gió mùa mạnh tràn qua sau đó mới tăng dần tốc độ.
Khi gặp sự cố trên biển, ngư dân hãy gọi đến đài thông tin duyên hải gần nhất.
Thông qua hệ thống Đài Thông tin Duyên Hải Việt Nam.
Cũng như với các cơ quan ban ngành liên quan sớm nhất.
Đối với các sự cố nguy hiểm đến tính mạng thuyền viên và tài sản của tàu.
Thuyền trưởng hoặc người có trách nhiệm trên tàu phải tiến hành phát tín hiệu báo động cấp cứu.
Đến các hệ thống đài thông tin duyên hải Việt Nam hoặc các phương tiện trong khu vực để được cứu giúp.
Đồng thời, phải nắm rõ cách thức thông tin phối hợp tại hiện trường.
Để phục vụ công tác cứu nạn, cứu người đạt hiệu quả cao nhất.